Tôi cũng không dưới một lần tôi chứng kiến những dòng chữ tiếng Việt như vậy.
Và vì thế cho nên là tôi hỏi kỹ hơn vấn đề này một chút.
Để mà quý vị chúng ta cùng nghe và cùng hiểu, cùng chia sẻ.
Và cùng cố gắng để ngăn ngừa những cái tình trạng như vậy.
Xảy đến làm xấu hình ảnh của đất nước Việt Nam chúng ta.
Nhưng con người Việt Nam rất là thân thiện, hiếu khách.
Và chúng ta chăm chỉ chứ.
Chúng ta rất cần cù và chịu khó.
Và thực sự bạn rất dũng cảm đấy.
Khi mà chia sẻ với chúng tôi những cái câu chuyện của bạn và của những cái người khác nữa.
Chúng tôi xin chúc rằng là.
Qua những kinh nghiệm của mình ấy.
Nếu mà bạn có cái cơ hội, có cái cơ duyên mà giúp đỡ cho những người Việt Nam đi lao động xuất khẩu ấy.
Thì bạn có thể chia sẻ thêm.
Về văn hóa, về cách sống, về ứng xử.
Để họ tự tin hơn.
Và họ cũng tự ngăn ngừa được những hành vi xấu trong khi ở nước ngoài.
Một lần nữa xin cảm ơn bạn đến với chương trình hôm nay.
Người Việt Nam đi lao động xuất khẩu trốn ở lại.
Rồi có những hành vi ứng xử không phù hợp.
Quả thực là những cái từ mà chúng ta không muốn nghe.
Và nặng hơn nữa.
Nếu mà chúng ta bị một cái phong trào tẩy chay của nước ngoài.
Đối với cộng đồng người Việt.
Thì thực sự đó là một cái điều mà rất hổ thẹn.
Chúng tôi mong câu chuyện này không phải là câu chuyện mà chúng ta coi rằng đây là việc ngồi nói xấu.
Chính dân tộc mình hay là dân tộc nước bạn.
Mà là một cái cơ hội chúng ta ngồi làm rõ vấn đề ra.
Và khi chúng ta nghe, chúng ta có sự tham khảo.
Thưa quý vị các bạn.
Chương trình hôm nay chúng ta khép lại ở đây.
Và chiếc ghế trống lại tiếp tục mời gọi những khách mời tiếp theo.
Với những câu chuyện.
Và những cái vấn đề trải nghiệm.
Rất là có ý nghĩa cho cộng đồng.
Hãy liên hệ với chúng tôi theo địa chỉ email.
Com. Còn bây giờ như thường lệ, Lê.
Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại quý vị và các bạn.